Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Định vừa cứu sống hai ngư dân gặp nạn khi đang hoạt động đánh bắt trên biển Quy Nhơn và đưa vào bờ an toàn.
Lúc 16 h 20 phút ngày 8 tháng 1, tàu cá BD 95886 TS có công suất 400 CV của ông Trần Văn Lập, 49 tuổi làm chủ.
Ủy quyền cho ông Ngô Văn Xuân, 36 tuổi làm thuyền trưởng và ông Trần Anh Tiến, 34 tuổi là thuyền viên.
Ở thôn Lộ Diêu, xã Hoài Mỹ, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, khi đến phao dầu số 16 thuộc vùng biển trong cảng Quy Nhơn.
Thì đã va chạm vào vật lạ dưới biển làm tàu chìm.
Đến 16 h 50 phút cùng ngày, sau khi nhận được tin báo cứu hộ cứu nạn của ông Xuân.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã chỉ đạo đồn biên phòng cửa khẩu cảng Quy Nhơn.
Điều một cano cùng 8 cán bộ chiến sĩ.
Trường kịp thời để cứu vớt ông Xuân và ông Tiến đưa về trạm kiểm soát biên phòng Mũi Tấn an toàn.
Hiện tại sức khỏe của hai ngư dân đã ổn định. Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 1,5 tỷ đồng.